Riêng tại Trung Quốc, thì Ủy ban Y tế Quốc gia của nước này vừa đưa ra thông tin xác nhận, tính đến sáng nay đã có 170 người thiệt mạng,
Ca nhiễm và hơn 12 ca nghi nhiễm ở Trung Quốc.
Số ca nhiễm và tử vong vì virus corona chủng mới tăng vọt chỉ trong vòng 24 giờ đồng hồ.
Với hơn 7.700 ca nhiễm, tổng số ca nhiễm virus corona mới gây bệnh viêm phổi cấp đã vượt qua tổng số.
Người bệnh ở đại lục nhiễm SARS giai đoạn 2002-2003. Những con số này được cho là sẽ còn tăng.
Cao hơn nữa trong vòng 24 giờ tới. Khu tự trị Tây Tạng cũng ghi nhận trường hợp đầu tiên trong sáng.
Nay, đồng nghĩa tất cả tỉnh thành ở Trung Quốc đại lục đều có người nhiễm bệnh.
Hiện dịch nCoV đã lan tới 15 nước và vùng lãnh thổ. Tổ chức Y tế Thế giới đang cân nhắc ban bố.
Tình trạng khẩn cấp toàn cầu do virus corona, trong số các công dân Nhật Bản trở về từ Vũ Hán.
Ba người được phát hiện dương tính với virus corona. Trên 200 công dân Mỹ trở về trên một.
Chuyến bay từ Vũ Hán hiện đang được giám sát y tế ở California, trong khi chính quyền Mỹ khẳng định.
Sẽ gửi các chuyên gia tới Trung Quốc giúp khống chế dịch.